Sáng ngày 13 tháng 3 tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Cục Điện ảnh tổ chức cuộc gặp mặt nhân dịp kỷ niệm 65 năm.
Ngày Bác Hồ ký sắc lệnh thành lập ngành điện ảnh cách mạng Việt Nam, ngày 15 tháng 3 năm 1953, 15 tháng 3 năm 2023.
Và lễ đón nhận huân chương lao động hạng nhì.
Ngày 15 tháng 3 năm 1953, tại chiến khu Việt Bắc ATK, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ký sắc lệnh số 147 thành lập doanh nghiệp quốc doanh chiếu bóng và chụp ảnh Việt Nam.
Kể từ đó, ngày 15 tháng 3 đã được khắc ghi là dấu ấn lịch sử trên con đường xây dựng, phát triển của điện ảnh cách mạng Việt Nam.
Chặng đường 65 năm lưu giữ nhiều hồi ức, hoài bão và cũng chính là nỗi niềm khắc khoải, nhớ nhung của nhiều gương mặt, thế hệ nghệ sĩ điện ảnh gạo cội.
Trong tâm trí của những bậc đại thụ vẫn luôn vẹn nguyên xúc cảm đầy chân quý về một thời kỳ bộn bề khó khăn vất vả.
Nhưng vượt trên tất cả, tâm huyết và lòng yêu nghề đã trở thành động lực cho sự ra đời của nhiều tác phẩm điện ảnh kinh điển.
Với tư cách là một diễn viên thì Hồng Ánh lúc nào cũng mong muốn là mình có thật là nhiều sức khỏe.
Thật nhiều thanh xuân và không ngừng rèn luyện cái kỹ năng của mình để mình mong muốn là không chỉ đóng góp.
cái sức lực, cái tài năng của mình.
Trong những cái bộ phim đã qua ở cái thời trẻ nữa mà ngay ở hiện tại.
Mình vẫn muốn được gắn bó với điện ảnh nhiều hơn nữa bằng những cái tác phẩm có nhiều cái cảm xúc, tính nhân văn.
Và mang đến cho nhiều khán giả cái sự yêu quý nhiều hơn.
Tôi đến đây cảm thấy là rất là xúc động và bởi vì là mình đã được gặp lại những các cái đồng nghiệp của mình.
Từ những cái khóa đầu tiên và những cái lớp trẻ.
Thì nhìn lại.
Cái quá trình của điện ảnh Việt Nam thì phải nói là mình cũng cảm thấy tự hào là mình cũng đã góp một phần nhỏ vào cái thành công của điện ảnh.
Bằng ngôn ngữ đặc thù của nghệ thuật điện ảnh, các thế hệ nghệ sĩ đã bắt những nhịp cầu để bản sắc Việt Nam vươn xa, hội nhập với thế giới.
Đặc biệt 5 năm gần đây, ngành điện ảnh đã đẩy mạnh nhiều hoạt động có sức lan tỏa trong xã hội.
Mở rộng hợp tác quốc tế, khẳng định thương hiệu Liên hoan phim Việt Nam và Liên hoan phim quốc tế Hà Nội.
Từ đó nâng tầm điện ảnh Việt Nam tại khu vực và quốc tế.
Thông qua các cái bộ phim mà chúng tôi đầu tư, chúng tôi nhận thấy là cái chính sách điện ảnh của Việt Nam cũng đã rất là cởi mở và hỗ trợ các cái doanh nghiệp điện ảnh rất là nhiều.
Trong những cái năm tiếp theo, chúng tôi rất là mong sẽ nhận được những cái sự hỗ trợ tiếp theo của ngành điện ảnh.
Ví dụ như về phát hành phim hay là ở cái khâu kiểm duyệt phim để cho những bộ phim có thể chạm được những cái gọi là.
Vấn đề về xã hội nhiều hơn và nó cũng sẽ gần gũi và chân thật với cái cuộc sống nhiều hơn để có thể thu hút một cái lượng lớn khán giả đông đảo đến xem phim.
Dấu mốc sau hơn 6 thập kỷ thành lập là dịp để các thế hệ nghệ sĩ điện ảnh cùng hồi ức về những kỷ niệm đẹp đẽ và đầy cảm động.
Kể từ khi những tác phẩm điện ảnh cách mạng đầu tiên ra đời.
Nhân dịp này, Cục Điện ảnh Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vinh dự được Đảng, Nhà nước trao tặng huân chương lao động hạng nhì.
Ghi nhận những thành tích, công hiến của đơn vị trong sự nghiệp xây dựng và phát triển nền điện ảnh nước nhà.